Nước mặn xâm nhập sâu vào các tuyến sông, kênh nội đồng tại tỉnh Bến Tre đã trực tiếp uy hiếp hàng nghìn hecta hoa màu, cây ăn quả của bà con nông dân.
Trong đó tại huyện Chợ Lách là vùng trọng điểm sản xuất cây giống, hoa cảnh phục vụ Tết Nguyên đán có nguy cơ thiệt hại nặng do nước mặn xâm nhập bất ngờ, nhiều người không trữ nước ngọt.
Theo thống kê, tại xã Tân Thiềng có 8 tuyến kênh dùng để trữ nước ngọt đã bị nhiễm mặn do không kịp đóng cống.
Hiện tại toàn xã có 1.538 hectare đất sản xuất nông nghiệp, trong đó có 80% là cây giống, cây ăn quả và hoa cảnh đang bị ảnh hưởng và có nguy cơ mất trắng do nước mặn.
Trong đó diện tích cây giống, hoa cảnh phục vụ Tết Nguyên đán có nguy cơ bị thiệt hại cao nhất vì chỉ chịu độ mặn dưới 0,4 phần nghìn. Đối với quan điểm xã thì chúng tôi vẫn tiếp tục chỉ đạo theo dõi là sát về cái tình hình cái độ mặn để rồi là tính toán và có giải pháp khi nào là cần là xả mặn để trữ ngọt lại. Bởi lẽ là hiện tại giờ 8 cái điểm mà trữ nước lớn của Tân Thiềng thì đều là nhiễm mặn hết. Hiện tại nước mặn đã xâm nhập gần.

cây giống chưa bao giờ nghĩ tới vì vùng đất này nước ngọt quanh năm
Nó còn dai dẳng và nó kéo dài. Ngành nông nghiệp tỉnh Bến Tre đã đưa ra nhiều giải pháp cấp bách để ngăn mặn, trữ nước ngọt phục vụ sản xuất.
Vùng nước ngọt quanh năm chuyên trồng cây ăn quả, hoa cảnh, giống cây lớn nhất của tỉnh, những năm gần đây bắt đầu đã bị ảnh hưởng trực tiếp do xâm nhập mặn, biến đổi khí hậu đang ngày càng trở nên gay gắt.